Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện 391 về việc tăng cường công tác quản lý quy hoạch, đầu tư xây dựng, vận hành khai thác công trình thủy điện trên địa bàn các tỉnh Tây Nguyên.
Cụ thể, Thủ tướng yêu cầu Bộ Công Thương chỉ đạo và tổ chức rà soát quy hoạch thủy điện trên địa bàn các tỉnh Tây Nguyên.
Trong đó kiên quyết loại bỏ, dừng các dự án, công trình thủy điện không hiệu quả, không bảo đảm an toàn.
Có ảnh hưởng xấu tới chế độ dòng chảy, môi trường và đời sống người dân.
Chỉ đạo thực hiện việc tạm dừng cấp phép đầu tư các dự án thủy điện có tác động tiêu cực đến môi trường sinh thái.
Thực hiện nghiêm quy định trồng rừng thay thế, kiên quyết thu hồi giấy phép.
Dừng hoạt động đối với những dự án không chấp hành trồng rừng thay thế và chi trả dịch vụ môi trường rừng.
Phối hợp với các địa phương tăng cường chỉ đạo việc thực hiện vận hành các hồ chứa thủy điện.
Theo đúng quy trình được cấp có thẩm quyền phê duyệt, đồng thời tổ chức ra soát.
Hoàn thiện các quy trình vận hành hồ chứa còn bất cập để bảo đảm hiệu quả phát điện.
Và đáp ứng nhu cầu sử dụng nước của hạ du về mùa khô.
Cũng như cắt giảm lũ, hạn chế các tác động tiêu cực trong mùa lũ.